Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
Trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 8 tại khu vực tổ 8 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Phủ Lý phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tăng Hiếu đang tàng trữ trái phép 179 viên nén màu đỏ.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp.
Hiếu khai nhận mua số ma túy trên về để sử dụng. Hiện công an thành phố Phủ Lý đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ sở kinh doanh karaoke New York có địa chỉ tại 292 Bạch Đằng, phường Trương Dương.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội chưa đủ điều kiện về an ninh trật tự và đã bị Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Ủy ban nhân dân phường Trương Dương ra thông báo yêu cầu ngừng hoạt động kinh doanh.
Tuy nhiên, cơ sở này vẫn hoạt động chui, đóng cửa ngoài và mở cửa ngách để đón khách.
Quá trình đột xuất kiểm tra cơ sở này, lực lượng chức năng còn phát.
Hiện cơ sở có dấu hiệu tổ chức sử dụng, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra đột xuất một phòng hát tại quán karaoke New York, tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm.
Phát hiện tại phòng 1 có 19 đối tượng, 9 nam 10 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy.
Công an quận Hoàn Kiếm đã đưa các đối tượng cùng tăng vật về trụ sở để xác minh.
Làm rõ, tiến hành xét nghiệm nhanh phát hiện 13 trên 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Chúng tôi cũng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để.
Nắm tình hình và tổ chức theo dõi mật phục để làm sao mà bắt giữ, xử lý các đối tượng đến đây.
Để tổ chức bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình chúng tôi phát hiện thì các đối tượng sử dụng từ ma túy kẹo, ma túy đá, ma túy ke.
Cũng như là sử dụng cả bóng cười trong cái tiệc ma túy này.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, Công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ 4 đối tượng.
Phạm Thị Thu Phương sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú Trần Tế Sương.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định là chủ cơ sở kinh doanh karaoke.
Có hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trần Thị Thêu, Mai Việt Hoàng, Đinh Thị Thu Thủy có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Em tổ chức sinh nhật là mời mọi người đi ăn thôi ạ.
Còn lúc say rượu rồi.
Thì cũng không làm chủ được hành vi.
Thế là em mời mọi người lên một quán hát.
Cũng say rồi thì cũng không làm chủ được hành vi.
Thế là em mang ma túy ra mời mọi người chơi ạ.
Bọn em rủ nhau về.
Thế bảo rủ nhau là về hát sinh nhật.
Đến quán là bảo nhau đến hát.
Hát thì khi mà bảo nhau là sử dụng thì tôi cũng có trong người.
Thì tôi bỏ ra.
Cơ sở kinh doanh karaoke New York chưa đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Và đã bị Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Ủy ban nhân dân phường Trương Dương.
Ra thông báo yêu cầu ngừng hoạt động kinh doanh.
Tuy nhiên, cơ sở vẫn hoạt động chui để đón khách.
Đây là một cái quán karaoke.
Thì cũng chưa đủ các giấy phép để kinh doanh, hoạt động kinh doanh.
Chính vì vậy mà chủ cơ sở kinh doanh.
Đã thiết kế những các cái cánh cửa bí mật.
Qua công tác áp dụng các biện pháp.
Thì chúng tôi cũng phát hiện.
Cái lối đi của các cái đối tượng.
Thì chúng tôi cũng đã.
Tiến hành đột nhập vào để bắt giữ, xử lý các đối tượng.
Chủ cơ sở còn niêm yết trước cửa quán dòng thông báo.
Quán đang sửa chữa, tạm dừng không đón khách.
Nhằm che giấu hành vi, tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Vụ việc đang được lực lượng công an khẩn trương điều tra làm rõ.
Nhằm lập lại trật tự trong lĩnh vực kinh doanh nhạy cảm này.
Hôm qua, Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Lâm.
chố tại tổ dân phố ba nhân hà nam
Dân phố Ba Nhất, thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Để điều tra làm rõ về các hành vi sử dụng trái phép vật liệu nổ và hủy hoại tài sản.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ cùng ngày, Công an huyện Thanh Liêm nhận được tin báo.
Của bị hại trú tại tổ dân phố Đồi Ngang, thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Về việc chiếc xe ô tô cá nhân bị hư hỏng nặng nghi do đánh mìn.
Cơ quan công an tiến hành truy xét nhanh, bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lâm.
Tại cơ quan công an, Lâm đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với đối tượng Nguyễn Trung Thanh, trú tại phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ đầu tháng 8 đến nay, với thủ đoạn lừa đảo rất tinh vi.
Đối tượng này đã lẻn vào bãi giữ xe tại các trung tâm thương mại và bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố Quy Nhơn cháo đổi vé giữ xe máy, sau đó lừa bảo vệ để chiếm đoạt.
Rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ lừa đảo.
Và một số vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Gây ra 28 vụ trộm cắp dây cắp điện tại các trạm biến áp.
Nguyễn Minh Tuấn, trú tại xã Hòa Bình, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Là công nhân điện lực huyện Quỳnh Phụ, vừa bị công an huyện Vũ Thư.
Tiến hành khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an huyện Vũ Thư nhận được tin báo của Điện lực thành phố Thái Bình.
Về việc trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Một số trạm biến áp trên địa bàn huyện Vũ Thư do Điện lực tp Thái Bình quản lý.
Bị kẻ gian cắt dây điện và trộm cắp.
Qua điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũ Thư đã làm rõ.
Đối tượng trộm cắp là Nguyễn Minh Tuấn.
Tuấn khai nhận do không có tiền tiêu xài nên từ tháng 4 đến tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Tuấn đã gây ra 28 vụ trộm cắp dây cắp điện tại các trạm biến áp.
Thuộc địa bàn các huyện Vũ Thư, Quỳnh Phụ, Kiến Sương và thành phố Thái Bình.
Tăng vật thu giữ gồm một kìm cộng lực, 35 kg dây đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Còn tại tỉnh Nghệ An, bốn đối tượng trong vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra tại công trường thi công dự án cao tốc Bắc Nam.
Đi qua huyện Diễn Châu, vừa bị công an huyện Diễn Châu ra quyết định khởi tố.
Bốn đối tượng bị khởi tố gồm Đào Anh Dũng, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Trần Công Danh, Đinh Văn Hảo và Nguyễn Thế Dũng cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Được biết, Dũng, Hảo và Danh là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Hiệp.
Tối ngày 12 tháng 8, khi được giao 5 thùng dầu diesel để phát điện.
Ba đối tượng đã bán hai thùng dầu cho Dũng với giá 6 triệu đồng.
Hiện công an huyện Diễn Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đào Anh Dũng.
Đinh Văn Hảo, Trần Công Danh về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thế Dũng về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố 9 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thủ tục mà nhóm đối tượng này cho vay rất đơn giản.
Chỉ cần cung cấp hình ảnh về các giấy tờ chứng minh thông tin cá nhân.
Như sổ hộ khẩu, căn cước công dân. Các đối tượng sẽ đến tận nhà xác minh và giải ngân ngay.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định nhóm này cho nhiều người vay.
Với lãi suất rất cao, lên tới hơn 500% một năm.
Tính đến nay đã làm rõ gần 40 người vay của nhóm đối tượng trên.
Với số tiền cả gốc và lãi lên tới hàng trăm triệu đồng.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng xác định những đối tượng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu trong nhóm.
Liên quan đến vụ 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam qua sông Bình Di.
Sáng nay, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, huyện An Phú đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ việc.
Cho cơ quan điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Công an tỉnh An Giang cho biết, qua lấy lời khai của 40 công dân.
Từ casino Campuchia chạy về An Giang, xét thấy có dấu hiệu tội phạm mua bán người.
Sau thời gian ngắn tích cực điều tra, cơ quan điều tra đã phát hiện có 4 đường dây.
Có dấu hiệu tội phạm mua bán người xuất hiện ở một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 8, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch covid mười chín.
Số 21 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Đóng tại khóm Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, đã phát hiện bắt giữ 40 người.
Từ casino Rich World thuộc huyện Cao Thom, tỉnh Kandan, Campuchia, bơi qua sông Bình Di.
nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Liên quan đến vụ việc, qua quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng công an huyện An Phú xác định trong số 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Có 6 người do Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh đưa chót lọt xuất cảnh trái phép sang Campuchia trước đó.
Chiều ngày 22 tháng 8, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang, đối tượng chặn đường để sát hại một phụ nữ.
Đã tử vong do uống thuốc diệt cỏ tự tử trước khi bị bắt.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang tiếp nhận tin báo về việc.
Khoảng 1 giờ 45 phút cùng ngày, tại đoạn đường thuộc xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên.
Một người phụ nữ sinh năm 1982 trên đường về nhà đã bị một đối tượng đi xe ô tô.
Sử dụng hung khí đánh bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua công tác tổ chức điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định đối tượng Đinh Hữu Hải.
Điều khiển xe ô tô đi theo người phụ nữ trên đến đoạn đường thuộc xã Phúc Hòa.
Rồi điều khiển xe đâm vào xe mô tô của người phụ nữ này khiến chị ngã xuống đường.
Sau đó Hải xuống xe, sử dụng dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.
Trước khi bị bắt tại một nhà nghỉ ở xã Việt Lập, huyện Tân Yên.
Đinh Hữu Hải đã uống hai chai thuốc diệt cỏ để tự tử.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa Hải đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tân Yên.
Rồi tiếp tục chuyển tuyến lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang để theo dõi và điều trị.
Tuy nhiên đến 21 h 40 phút ngày 22 tháng 8 thì đối tượng Hải tử vong.
Sáu năm tù là tổng hình phạt mà Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt hai bị cáo Phan Thị Thu Lan và Hồ Ngọc Minh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng 2 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long tuần tra đến khu vực phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện xe ô tô chở ba người gồm Lan, Minh và tài xế có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, Lan đã ném một bịch ni lông bên trong chứa.

Kiểm tra trên người Minh phát hiện một bịch tương tự nên cơ quan chức năng đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối với Lan và Minh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan, tiếp tục thu giữ nhiều bịch chứa tinh thể màu trắng.
Kết quả giám định, số ma túy mà lực lượng thu được tổng trọng lượng trên 100 g là loại methamphetamine.
Theo hồ sơ, vào tháng 7 năm 2021, Lan bị Tòa nhân dân huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 10 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do Lan đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi nên được hoãn chấp hành án và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Sau khi xem xét nội dung vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Thị Lưu Thu Lan 20 năm tù.
Tổng cộng hình phạt mà Lan phải chấp hành là 30 năm tù và Hồ Ngọc Minh là 16 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng về hành vi cướp tài sản đối với bốn đối tượng Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Đức Trí Dũng và Nguyễn Minh Dũng.
Đây là nhóm thanh niên trong vụ cầm hung khí xin 5 hộp bánh trung thu về đi biếu, gây xôn xao dư luận cách đây 10 ngày.
Sau khi nhậu xong, vào dạng sáng ngày 12 tháng 8, nhóm đối tượng đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu trên đường đại lộ Bình Dương.
Đe dọa nhân viên, chiếm đoạt 5 hộp bánh và hai lồng đèn.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ một số hộp bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây dối, hủy hoại tài sản.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy. Một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra.